Không cần can thiệp trực tiếp bằng dụng cụ vào mắt người bệnh, đồng thời lại mang lại hiệu quả nhanh hơn, ít tổn hại sức khỏe về sau.
Đó là những công dụng từ việc ứng dụng phương pháp Smart Surface trong phẫu thuật mắt.
Đây cũng là kỹ thuật tiên tiến nhất, lần đầu tiên được thực hiện tại Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Smart Surface là kỹ thuật hoàn toàn không sử dụng bất cứ một công cụ gì khi tiến hành phẫu thuật mắt cho người bệnh.
Thông thường trước đây, những trường hợp phải phẫu thuật tật khúc xạ, người bệnh sẽ được sử dụng công cụ.
Hoặc thiết bị y tế để bóc biểu mô giác mạc, sau đó mới chiếu laser điều trị.
Nhưng với kỹ thuật hiện đại này sẽ rút ngắn thời gian phẫu thuật, đơn giản hơn và người bệnh nhanh khỏi hơn.
Với kỹ thuật này thì chúng ta laser của máy hoàn toàn hỗ trợ chúng ta là lấy toàn bộ cái biểu mô giác mạc bằng máy.
Chứ chúng ta không cần phải đụng chạm gì vào mắt cả.
Khi mà chúng ta không đụng chạm vào mắt bệnh nhân thì bệnh nhân sẽ dễ hợp tác hơn, đỡ sợ hơn.
Khi mà nằm lên không có một cái gì đụng vào mắt hết thì bệnh nhân sẽ dễ hợp tác với bác sĩ hơn.
Và cái kết quả đương nhiên khi bệnh nhân hợp tác tốt thì kết quả nó cũng sẽ tốt hơn.
Không gây tổn hại về sức khỏe, đặc biệt là đôi mắt cho người bệnh.
Đây chính là phương pháp điều chỉnh thị lực mới bằng laser Excimer, không chạm, an toàn và không gây các biến chứng cũng như nhiễm khuẩn cho người bệnh.
Có thể nói phương pháp mới này mở ra cơ hội điều trị tật khúc xạ cho người bệnh khi mà hiện nay tỷ lệ mắc tật khúc xạ ngày càng cao trong xã hội.